Trong dịp Tết Trung Thu, ngoài các đồ chơi truyền thống cho trẻ em.
Cũng có nhiều mặt hàng đồ chơi được nhập từ Trung Quốc vào, trong đó có nhiều mặt hàng mang tính bạo lực.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Lạng Sơn vừa tích cực xử lý.
Để trẻ em cả nước được đón một mùa trung thu vui vẻ và lành mạnh.
Đội quản lý thị trường số 2 thuộc Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Lạng Sơn vừa thu giữ hơn 700 khẩu súng nhựa.
Được các đối tượng buôn bán vận chuyển từ biên giới vào sâu trong nội địa nhằm tiêu thụ trong dịp Tết Trung thu.
Đây là những đồ chơi mang tính bạo lực, ảnh hưởng đến nhân cách của trẻ. Đội quản lý thị trường số 2 chủ động tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát tình hình thị trường trên địa bàn huyện Cao Lộc, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng trên địa bàn, tổ chức kiểm tra, kiểm soát và xử lý nghiêm đối với những đối tượng kinh doanh, vận chuyển, buôn.
Các loại mặt hàng đồ chơi mang tính chất bạo lực, nguy hiểm, ảnh hưởng đến nhân cách giáo dục trẻ em và hạn chế thấp nhất cái tình trạng đồ chơi trẻ em nhập lậu thẩm thấu vào thị trường nội địa. Các lực lượng chức năng của tỉnh Lạng Sơn đã đẩy mạnh kiểm tra các cửa hàng.
Các điểm lưu thông, các cổng trường học có bán các đồ chơi trung thu cho trẻ em.
Xử lý nghiêm các chủ hàng bán đồ chơi không rõ nguồn gốc, đồ chơi mang tính bạo lực.
Qua đó đã xử lý 25 vụ vi phạm trong kinh doanh vận chuyển, buôn bán đồ chơi trẻ em.
Xử phạt vi phạm hành chính và tịch thu hàng hóa trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Ngay từ đầu tháng 9, Chi cục đã xây dựng kế hoạch chuyên đề kiểm tra các mặt hàng Tết Trung thu.
Chỉ đạo các đội quản lý thị trường xây dựng kế hoạch chuyên đề trình lãnh đạo chi cục phê duyệt.
Ngoài cái việc kiểm tra đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm các cơ sở sản xuất bánh trung thu thì chúng tôi cũng.
Đã chỉ đạo các đội bộ phận quản lý thị trường trực thuộc tăng cường tuyên truyền kiểm tra các cơ sở kinh doanh mặt hàng đồ chơi.
Trong đó chú trọng đến các mặt hàng đồ chơi có ảnh hưởng đến giáo dục nhân cách của trẻ em.
Các cái mặt hàng đồ chơi không đảm bảo, không rõ nguồn gốc xuất xứ, đảm bảo chất lượng lưu thông trên thị trường.
Việc tăng cường xử lý các đồ chơi mang tính bạo lực sẽ góp phần cho trẻ em có một mùa trung thu an toàn.